Trong 2 ba ngày tiếp theo tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, do ảnh hưởng của rìa Tây Nam.
Khối không khí lạnh có cường độ rất yếu với hoạt động của đới gió đông nam ẩm.
Nên vào sáng sớm sẽ có sương mù lẫn mưa nhỏ, tập trung nhiều ở các tỉnh thuộc khu Đông Bắc và vùng ven biển Bắc Bộ.
Trời ở ngưỡng lạnh về đêm và sáng, ban ngày mưa giảm, nhiệt độ ban trưa ổn định ở ngưỡng từ 23 đến.
Phía Tây Bắc Bộ trời hầu như không có mưa trong 2 ngày tới.
Sang đến ngày 15 mưa sẽ có xu hướng tăng, trước hết ở các tỉnh vùng núi thuộc phía Tây Bắc Bộ.
Sau đó có thể lan sang các nơi khác. Về nhiệt độ hầu hết không quá 29 độ.
Riêng một số nơi thuộc Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên trời có nắng nhiều hơn vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ở ngưỡng 30 độ.
Tại khu vực Trung Bộ trong những ngày tới tiếp tục chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu và lệch ra phía biển.
Vì vậy thời tiết nói chung không biến đổi quá nhiều.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời nhiều mây.
Có sương mù và xe lạnh vào đêm và sáng sớm.
Ban ngày có nắng nhẹ với nhiệt độ có thể tăng lên ở ngưỡng 25 hai mươi tám độ.
Và tăng nhẹ lên mức 26 hai mươi chín độ ở 2 ngày tiếp theo.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết phổ biến không mưa và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở mức 28 ba 31 độ.
Riêng một số nơi thuộc phía Nam có thể cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới trời có nắng vào ban ngày.
Trong ngày 13 và 14.
Vào chiều tối mưa rông có thể xảy ra cục bộ.
Tại một số tỉnh thuộc phía Nam như Đắk Nông, Lâm Đồng.
Tuy nhiên thời gian mưa không kéo dài.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ở ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Tại Nam Bộ, nắng nóng cục bộ vẫn tiếp tục xảy ra ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Còn các nơi khác nhiệt độ trưa chiều từ 31 đến 34 độ.
Đến chiều tối ngày 13 và ngày 14.
Mưa rông trái mùa cục bộ có thể xảy ra.
Làm giảm bớt phần nào không khí nóng bức vào ban ngày.